Công an tỉnh Hậu Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự gồm Lê Phạm Vi Bình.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
Nguyễn Hữu Thoại, Võ Văn Nhật và Đặng Văn Triểu cùng chú thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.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
Để đòi số nợ 500.000 đồng nhưng không gặp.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
Hậu quả Tú bị thương và tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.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
Theo điều tra khoảng tháng 6 năm 2023, đối tượng Vương Chính Bậc và Nguyễn Quốc Vũ rủ nhau góp tiền để mua tài khoản đánh bạc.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
Cơ quan điều tra đã làm rõ tổng số tiền đã đặt cược mà các đối tượng sử dụng để chơi đánh bạc là hơn 8,5 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng đã thu giữ 3 điện thoại di động, phong tỏa 4 tài khoản ngân hàng các đối tượng dùng để đánh bạc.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
Để tiếp tục điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong quá trình điều tra xác định, Lê Hoàng Vũ lợi dụng sự tin tưởng của một gia đình người họ hàng bên vợ của Vũ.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
Thưa quý vị, trong hai ngày 16 và 17 tháng 8 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ họp thứ 30.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với đồng chí Lê Đức Thọ, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bến Tre.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy đồng chí Lê Đức Thọ đã vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương trong việc kê khai, minh bạch tài sản, thu nhập, giải trình nguồn gốc và biến động tài sản không trung thực, không đầy đủ, không đúng với quy định.
Vi phạm của đồng chí đã ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng và cá nhân đồng chí đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương báo cáo đề nghị Bộ Chính trị xem xét quyết định.
Liên quan đến vi phạm nêu trên còn có trách nhiệm của một số tổ chức đảng, đảng viên. Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Cán sự Đảng, Ngân hàng Nhà nước và các tổ chức có liên quan lãnh đạo chỉ đạo, khắc phục vi phạm, khuyết điểm đã được chỉ ra, kiểm điểm, xem xét trách nhiệm và xử lý kỷ luật các tổ chức cá nhân có liên quan, báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu.
Vi phạm đối với đồng chí Điểu Crê, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Đắk Nông, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy đồng chí Điểu Crê đã thiếu tu dưỡng, rèn luyện, vi phạm phẩm chất đạo đức, lối sống, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, gây ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và cá nhân đồng chí.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương báo cáo đề nghị Bộ Chính trị xem xét quyết định.
Xem xét đề nghị của Ban Chấp hành.
Đảng bộ tỉnh Hà Nam về thi hành kỷ luật đảng viên vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy đồng chí Phạm Gia Luật, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hà Nam đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương trong thực hiện dự án đầu tư quản lý sử dụng tài chính, khai thác, tiêu thụ tài nguyên khoáng sản gây hậu quả rất nghiêm trọng, thiệt hại lớn ngân sách nhà.
Nước. Nhiều cán bộ, đảng viên bị xử lý hình sự, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cơ quan quản lý nhà nước ở địa phương. Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Phạm Gia Luật.